Hôm nay 12 tháng 10 tại Phú Quốc, lễ trao giải thưởng du lịch thế giới cho khu vực châu Á và châu Đại Dương sẽ được tổ chức.
Hơn 50 thương hiệu và điểm đến du lịch tốt nhất khu vực châu Á, châu Đại Dương sẽ được vinh danh.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam đăng cai tổ chức sự kiện quan trọng này.
Trong đêm gala World Travel Awards 2019 vào tối nay, Việt Nam được đề cử ở hơn 200 hạng mục trao giải khác nhau.
Bao gồm cả đề cử cấp quốc gia và doanh nghiệp du lịch, dịch vụ du lịch.
Những giải thưởng được thế giới ghi nhận sẽ góp phần khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Năm ngoái, du lịch Việt Nam giành được 5 giải thưởng hàng đầu khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Minh chứng điểm đến hàng đầu châu Á của Việt Nam được khẳng định qua con số thống kê lượng khách quốc tế liên tục tăng.
Riêng 9 tháng đầu năm nay, khách quốc tế đến Việt Nam đạt gần 13 triệu lượt người, tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm trước, tăng cao hơn nhiều mức chung của khu vực và thế giới.
Có rất nhiều các tổ chức có uy tín trên thế giới đã bình chọn Việt Nam cho rất là nhiều các cái giải thưởng danh giá đối với tất cả các lĩnh vực khác nhau của du lịch Việt Nam.
Điều đó trước hết khẳng định rằng là Việt Nam đã trở thành một cái điểm đến hấp dẫn đối với khách du lịch quốc tế.
Nhiều đơn vị du lịch kỳ vọng trong lễ trao giải khu vực châu Á, châu Đại Dương, Việt Nam sẽ được vinh danh ở nhiều hạng mục, trong đó có điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á.
Đến với Việt Nam thì họ đến với cái giá trị văn hóa, đến với cái di tích, đến với các cái di sản mà được UNESCO công nhận, mà thêm cái ẩm thực nữa mà được thế giới công nhận thì nó rất là tuyệt vời.
Các khách hàng quốc tế mà khi đến Việt Nam thì đánh giá rất là cao cái văn hóa, bốn cái yếu tố văn hóa, ẩm thực, thiên nhiên và con người.
Thì đấy là bốn cái điểm mạnh nhất và khác biệt độc đáo của du lịch Việt Nam so với các nước trong khu vực.
Thì cái việc mà nhận được cái giải thưởng uy tín của World Travel Awards là cái sự công nhận.
Những cái giá trị nổi trội của Việt Nam.
Ẩm thực cũng là một trong những đề cử cho giải thưởng du lịch thế giới diễn ra vào tháng 11 năm nay tại Muscat, Oman.
Theo Tổng cục Du lịch, đây là lần đầu tiên nền ẩm thực hấp dẫn của Việt Nam được Giải thưởng Du lịch Thế giới đưa vào danh sách đề cử và bình chọn trên toàn cầu.
Việt Nam là một trong những cái điểm điểm đến được tổ chức bình chọn giải thưởng du lịch thế giới.
Đề xuất 6 cái đề cử, trong đó có đề cử Việt Nam trở thành điểm đến hàng đầu thế giới về văn hóa ẩm thực.
Chúng tôi hy vọng, kỳ vọng rất là lớn về cái đề cử này.
Việc Việt Nam được đề cử trong nhiều hạng mục phạm vi toàn cầu, không chỉ ở phạm vi khu vực như những năm trước.
Cho thấy sức hấp dẫn của du lịch Việt Nam ngày một lan tỏa rộng trên bản đồ du lịch thế giới.
Chất lượng thương hiệu điểm đến Việt Nam ngày càng được khẳng định.
Để bình chọn cho Việt Nam, công chúng có thể truy cập vào trang web.
Travel Awards, hạn cuối bầu chọn là ngày 20 tháng 10 năm 2019.